Vào lúc khoảng 22 h 30 phút ngày 24 tháng 11 tại quán bar Poch số 79 đường Trần Hữu Dực.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến toàn bộ quán bị thiêu rụi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động 6 xe chữa cháy và hơn 100 chiến sĩ.
Cùng công an địa phương khẩn trương đến dập lửa. Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, toàn bộ quán bar đã bị thiêu rụi, thiệt hại rất lớn về tài sản.
Thời điểm xảy ra vụ cháy bên trong quán có khoảng 70 người, nhưng rất may là toàn bộ đều đã thoát nạn.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.